Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại khu tái định cư An Phú Tây, huyện Bình Chánh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Mai Văn Đường.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Phát triển Công nghiệp Tân Thuận.
Ipc, Mai Bửu Tâm, nguyên nhân viên phòng phát triển kinh doanh công ty.
Phạm Xuân Trung, nguyên Phó Tổng Giám đốc IPC để điều tra.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố 4 bị can.
Gồm Tề Trí Dũng, nguyên Tổng Giám đốc IPC, Hồ Thị Thanh Phúc.
Nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Vũ Xuân Đức, nguyên Phó Tổng Giám đốc IPC, Trần Đăng Linh, nguyên Phó Tổng Giám đốc IPC.
Về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo điều tra, IPC chuyển nhượng số lượng lớn nền đất tại dự án An Phú Tây.
Cho một số cá nhân thay vì tổ chức bán qua sản giao dịch bất động sản.
Không tổ chức đấu giá, bán với giá chưa phù hợp, các bị can bán đất nền với giá rẻ.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật gây thiệt hại cho nhà nước.
Thực hiện 15 vụ trộm cắp tài sản trên xe ô tô, đối tượng Lò Văn Đạt.
Trú tại huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, vừa bị công an thành phố Lào Cai bắt giữ.
Ngày 18 tháng 6, Công an thành phố Lào Cai nhận được trình báo của người dân.
Về việc mất trộm hơn 12 triệu đồng trên xe ô tô tại khu vực phường Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định Lò Văn Đạt là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, Đạt khai nhận do cần tiền tiêu xài nhưng không có việc làm.
Nên thường qua lại trên các tuyến đường vắng của thành phố Lào Cai vào lúc nửa đêm.
Khi phát hiện các xe ô tô không khóa cửa thì tìm thời cơ trộm cắp.
Từ tháng 1 năm 2022 đến nay, Đạt đã thực hiện trót lọt 15 vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đang mở rộng điều tra vụ án.
Những ngày này khi nắng nóng gai gắt xuất hiện ở khắp nơi.
Chúng tôi đã liên tục cảnh báo về nguy cơ cháy nổ để quý vị đề phòng.
Thế nhưng những vụ việc đáng tiếc thì vẫn không ngừng xảy ra.
Vào đêm qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đã phối hợp với người dân dập tắt đám cháy xảy ra tại nhà dân trên đường Giải Phóng.
Cụ thể vào khoảng 22 h 30 phút, Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội nhận được tin báo xảy ra cháy nhà dân.
Kết hợp sản xuất hàng may mặc trên đường Giải Phóng thuộc phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai.
Đám cháy xuất phát từ tầng 3 của ngôi nhà với chất cháy chủ yếu là vải, vải vụn và vật dụng sinh hoạt.
Công an quận Hoàng Mai đã điều hai xe chữa cháy và một xe chỉ huy cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đến hiện trường.
Đến khoảng 23 giờ, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn, không gây thiệt hại về người.
Công an quận Hoàng Mai đã tiến hành ra soát hiện trường và điều tra nguyên nhân của vụ cháy. Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can nhóm 5 đối tượng.
Về các tội danh sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Đáng chú ý, bằng các thủ đoạn tinh vi, các đối tượng này đã mua thông tin tài khoản ngân hàng trên mạng.
Sau đó dùng để đánh cắp số điện thoại để chiếm đoạt tiền trong tài khoản của nhiều bị hại.
Cụ thể vào khoảng tháng 5 năm 2022, Công an quận Hà Đông phát hiện nhiều người đã bị các đối tượng chiếm đoạt tiền trong tài khoản ngân hàng.
Sau đó, cơ quan công an xác định kẻ cầm đầu đường dây này là Phạm Thu Diệu, trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, Diệu đã mua thông tin tài khoản ngân hàng qua mạng xã hội.
Đồng thời bằng các thủ đoạn khác nhau, Diệu đã phân công Nguyễn Thanh Tuấn trú tại Tiền Giang.
Móc nối để mua thông tin chủ thuê bao số sim điện thoại cần làm lại.
Từ đó tiếp tục thuê các đối tượng khác dùng chứng minh thư giả đến các đại lý của các nhà mạng làm lại sim.
Sau đó chiếm đoạt hàng loạt các sim điện thoại của người dùng nhằm mục đích chuyển tiền trong tài khoản ngân hàng.
Với thủ đoạn trên, từ ngày 22 tháng 5 đến hết ngày 31 tháng 5 năm 2022, nhóm đối tượng này đã chiếm đoạt được khoảng 10 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Vừa triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc trên địa bàn hai huyện Vũng Liêm và Tam Bình.
Cụ thể vào khoảng 15 h ngày 19 tháng 6, lực lượng công an đã bắt giữ 8 đối tượng tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất chống thuộc ấp 5 xã Tân An Luông, huyện Vũng Liêm.
Tăng vật thu giữ gồm nhiều bộ bài tay, 9 triệu 700 nghìn đồng, hai điện thoại di động và ba xe mô tô.
Tiếp tục đến khoảng 23 giờ cùng ngày, lực lượng công an kiểm tra tại quán nước thuộc ấp An Phong, xã Ngãi Tứ.
Thì phát hiện bắt giữ 7 đối tượng đang tham gia đánh bài ăn thua bằng tiền, tạm giữ hơn 1 triệu đồng trên chiếu bạc.
Nhiều bộ bài tây. Kiểm tra trên người các đối tượng thu giữ 63 triệu đồng và 7 điện thoại di động.
Người phụ nữ điều khiển xe máy chở theo hai cháu nhỏ lưu thông trên đường trơn trượt, bất ngờ ngã.
Sau đó bị xe tải đi cùng chiều phía sau tông vào khiến một bé gái tử vong tại chỗ, hai người còn lại bị thương.
Vụ tai nạn này vừa xảy ra vào sáng nay.
Trên đường liên xã đoạn qua ấp 3 xã Thanh Hòa, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, chị Võ Thị Bích Truyền, trú tại huyện Bù Đốp.
Điều khiển xe chở phía sau là cháu Phạm Thị Thúy Nga 9 tuổi và một bé khác đi tiêm vaccine.
Đến đoạn ấp 3 xã Thanh Hòa, do đường trơn trượt khiến chị Truyền không làm chủ được tay lái, ngã ra đường.
Cùng lúc này, chiếc xe tải do tài xế Nguyễn Văn Tiên điều khiển lưu thông cùng chiều phía sau vừa đi tới.
Do không kịp xử lý nên đã tông vào. Cú tông mạnh đã khiến cho bé Nga tử vong tại chỗ.
Chị Truyền và một cháu nhỏ khác bị thương, được người dân đưa đi cấp cứu sau đó.
Vâng, có thể thấy rằng tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến cho nhiều người thương vong đang có diễn biến rất phức tạp.
Mà nguyên nhân chủ yếu xuất phát từ ý thức của người điều khiển phương tiện giao thông như là sử dụng rượu.
Bia, vượt quá tốc độ, chở quá khổ quá tải gây tai nạn chết người.
Nhằm ngăn chặn kịp thời các hành vi là nguyên.
Nhân dẫn tới tai nạn giao thông, sáng nay tại tỉnh Bắc Ninh, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã tổ chức lễ ra quân.
Mở đợt cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trên các tuyến giao thông.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước tập trung thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó có cao điểm xử lý người điều khiển phương tiện giao thông cơ giới vi phạm về nồng độ cồn.
Trong quá trình thực hiện, chủ động phòng ngừa hành vi chống người thi hành công vụ, gây dối trật tự công cộng.
Đối với các trường hợp vi phạm là đảng viên, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang, gửi về cơ quan quản lý.
Để có biện pháp xử lý theo quy định.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng tập trung xử lý nghiêm tình trạng phương tiện vận tải hàng hóa.
Vi phạm quy định về cơi nới thành thùng và chở hàng quá tải, quá khổ.
Khi xử lý các trường hợp chở hàng quá tải, quá khổ, phải buộc hạ tải mới cho phương tiện tiếp tục lưu hành.
Tiến hành xác minh, làm rõ chủ phương tiện là tổ chức hay cá nhân vi phạm để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Triển khai đồng bộ ở 4 cấp công an là lực cục cảnh sát giao thông, công an cấp tỉnh, công an cấp huyện và công an cấp xã.
Thì với sự quyết tâm cao nhất của lực lượng cảnh sát giao thông thì quyết tâm đạt được những mục tiêu yêu cầu đề ra trong đợt ra quân lần này.
Đó là tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông.
Cũng như là trách nhiệm của người thi hành công vụ, tạo sự lan tỏa và hình ảnh đẹp của lực lượng cảnh sát giao thông trong con mắt người dân.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông cũng tăng cường xử lý vi phạm về tốc độ.
Tập trung kiểm tra xử lý các tuyến cao tốc, quốc lộ, các tỉnh lộ xa khu vực đông dân cư.
Điểm đen thường xảy ra tai nạn giao thông, tăng cường sử dụng các biện pháp xử lý vi phạm qua hình ảnh để nâng cao hơn nữa ý thức của người tham gia giao thông.
Đặc biệt, trên các tuyến đường thủy, tập trung tổ chức tuyên truyền, yêu cầu các chủ doanh nghiệp vận tải thủy.
Chủ bến bãi ký cam kết không bốc xếp hàng hóa, chở hàng quá vạch dấu mớn nước an toàn.
Bảo đảm các điều kiện an toàn đường thủy, vận chuyển hàng hóa phải có hóa đơn chứng từ.
đợt cao điểm sẽ diễn ra trong ba tháng từ ngày hai mươi tháng sáu đến hết ngày hai mươi tháng chín năm hai nghìn hai mươi hai
Tháng 9 năm 2022.